Năm 2019, VNPT đã đạt được những kết quả khả quan trong việc thực hiện kế hoạch sản xuất kinh doanh, hoàn thành các chỉ tiêu về doanh thu và lợi nhuận.
Đó là lời khẳng định của ông Phạm Đức Long, Tổng Giám đốc Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam trong hội nghị triển khai kế hoạch năm 2020 được diễn ra vào sáng nay.
Năm 2019, VNPT đã triển khai quyết liệt chiến lược VNPT 4.
Các sản phẩm dịch vụ công nghệ thông tin của VNPT đã tiếp tục khẳng định được vị trí trên thị trường, tạo nên sức mạnh bứt phá mới của VNPT trong phát triển các sản phẩm ứng dụng công nghệ thông tin ở nhiều lĩnh vực như chính phủ điện tử, y tế giáo dục, đô thị thông minh, nông nghiệp thông minh.
Đặc biệt trong năm 2019, VNPT đã triển khai thành công trục liên thông văn bản quốc gia và cổng dịch vụ công quốc gia là yếu tố vô cùng quan trọng để tiến tới chính phủ điện tử.
Trong những năm tiếp theo, VNPT phải nhanh chóng chuyển đổi trong tư duy nhận thức của mỗi cán bộ công nhân viên về cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư và sứ mệnh của tập đoàn trong cuộc cách mạng này.